Thách thức lớn, cơ hội lớn là nhận định chung của nhiều chuyên gia chứng khoán về các nhà quản lý và lãnh đạo doanh nghiệp về triển vọng thị trường chứng khoán năm hai nghìn.
Thách thức đến từ bên ngoài có thể sẽ nhiều hơn, nhưng trong lòng thị trường không ít những nỗ lực làm mới, tái cấu trúc cho thị trường chứng khoán Việt Nam bước sang giai đoạn mới vững vàng hơn. Năm 2019, nền kinh

Các chỉ số lạm phát, lãi suất và tỷ giá nằm trong tầm kiểm soát và kết quả kinh doanh của nhiều doanh nghiệp rất tích cực.